Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng vừa bàn giao 10 đối tượng công dân Trung Quốc xuất nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Cho trạm kiểm soát biên phòng xuất nhập cảnh thủy khẩu Long Châu, Quảng Tây, Trung Quốc.
10 công dân Trung Quốc, trong đó có 9 nam và một nữ, đều không làm thủ tục xuất nhập cảnh vào Việt Nam.
Các công dân trên cùng ở Hương Hồ Thượng, huyện An Khê, tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Lực lượng chức năng thu giữ 10 máy tính xách tay, 3 hộ chiếu phổ thông, 10 chứng minh thư nhân dân.
Và điện thoại di động của các công dân nói trên.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đã bàn giao người, tăng vật và tài liệu liên quan.
Cho trạm kiểm soát biên phòng xuất nhập cảnh Thủy Khẩu, Long Châu, Quảng Tây để xử lý theo quy định.